Với đặc trưng của đô thị vùng cao hạn chế về mặt bằng để bố trí đất như thành phố Bắc Kạn thì việc đào núi làm nhà cũng là điều dễ hiểu.
Tuy nhiên, tình trạng san ủi trái phép không theo quy hoạch hoặc có quy hoạch nhưng không đồng bộ đang ảnh hưởng đến sự phát triển chung của đô thị.
Lo ngại hơn, phần lớn những hộ gia đình đều sống trong cảnh mất an toàn, thiếu thốn do hạ tầng ít được chú trọng đầu tư.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Bắc Kạn.
Được xây dựng chưa lâu, thế nhưng chỉ qua một trận mưa lũ, ngôi nhà của gia đình bà Dinh ở tổ 16, phường Sông Cầu, thành phố Bắc Kạn đã bị sập đổ như thế này.
Rất may không có thiệt hại về người. Tuy nhiên, ngôi nhà và tài sản trị giá hàng trăm triệu đồng đã bị hủy hoại do mưa lũ.
Hầu hết những ngôi nhà trong khu vực này đều do các gia đình tự săn ủi đồi và chia lô bán đất.
Ta luy cao nhưng thiếu những kè chắn kiên cố.
Vì vậy cũng không khó hiểu khi người dân luôn phải sống trong lo lắng.
Vì sạt trượt. Ở trên kia là đất bây giờ nó lâu ngày nó mưa gió rồi thì đằng sau là bây giờ cũng rất là lo.
Thì là bây giờ chúng tôi cũng lo nhỡ mà nó sập xuống một cái là nó quăng xuống đấy thì ảnh hưởng mấy cái nhà rồi tính mạng con người và tài sản của mấy cái gia đình ở đây.
Thiếu an toàn và không được đầu tư hạ tầng một cách đồng bộ không phải là tình trạng của những khu dân cư do người dân tự san ủi, mà ngay cả những khu dân cư được cấp phép cũng nảy sinh vấn đề này.
Ông Trương Văn Kín.
Trú tại tổ 12 phường Phùng Chí Kiên cho biết, khi ông xây nhà, các hạ tầng thiết yếu như đường giao thông, điện, nước đều không được chủ đầu tư quan tâm hoặc đầu tư cũng chỉ mang tính hình thức đối phó.
Sau nhiều năm xây dựng, đến nay hàng chục hộ dân đã mua đất và xây dựng nhà ở tại khu dân cư tổ 12 vẫn phải tự bỏ chi phí để kéo điện, khoan giếng mà không được bất kỳ sự hỗ trợ nào của chủ đầu tư dự án.
Nói chung là về đây khu dân cư mới.
Tái thành lập thì rất là khó khăn.
Điện nước là do gia đình, về là khu dân cư tự kéo, vì nhà nước cũng chưa đầu tư về xây dựng hạ tầng cũng chưa.
Chúng tôi khẳng định rằng là các khu này thì nếu các khu mà chưa có sổ đỏ được cấp thì phải hoàn thiện lại quy hoạch và hoàn thiện hạ tầng thì mới được cấp cái sổ đỏ tiếp tục theo.
Còn lại thì đã được cấp rồi mà vẫn chưa hoàn thiện thì có lẽ thì phải.
Thực hiện trên tinh thần xã hội hóa, chứ ngân sách tạm thời là chưa thể bỏ ra để đầu tư khu này được.
Ngoài những khu dân cư tự phát, hiện nay thành phố Bắc Kạn có 4 khu dân cư được cấp phép với khoảng 270 lô đất.
Đây đều là những khu dân cư do các cá nhân doanh nghiệp tự bỏ kinh phí san ủi và chia lô bán đất.
Đến nay đất đã được bán và nhà cũng đã được xây.
Tuy nhiên, hầu hết các khu dân cư này đều không được đầu tư đồng bộ về hạ tầng, gây rất nhiều khó khăn cho các hộ dân đến đây sinh sống.
Thực trạng này đòi hỏi các ngành chức năng tỉnh Bắc Kạn cần có sự vào cuộc quyết liệt hơn nữa để bảo đảm an toàn và tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.